Ủy ban nhân dân thành phố và Hiệp hội Hoa Đà Lạt đã vận động các doanh nghiệp, hợp tác xã và người dân.
Ủng hộ hơn 40 tấn nông sản cùng các loài hoa để gửi tặng quân và dân huyện đảo Trường Sa.
nhân dịp tết nguyên đán mậu tất hai nghìn mười tám
Ngày 4 tháng 1, cán bộ Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Lạt và Hiệp hội Hoa Đà Lạt cùng người dân.
Đã trực tiếp đóng gói để vận chuyển hơn 40 tấn nông sản gồm bắp cải, bí, bầu, cà rốt, củ dền.
Làm quà Tết gửi đến quân và dân huyện đảo Trường Sa.
Đây cũng là các loại nông sản có thể bảo quản dài ngày trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt.
Theo chủ trương thường xuyên và thực hiện hàng năm của Thành ủy, Hội đồng nhân dân.
Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam của thành phố Đà Lạt đã vận động các doanh nghiệp.
Các tổ chức cá nhân để thực hiện chương trình Tất cả vì Trường Sa thân yêu.
Và qua đó đã được sự ủng hộ của các doanh nghiệp, các tổ chức và các cá nhân ủng hộ.
Cùng với hơn 40 tấn nông sản, Hiệp hội Hoa Đà Lạt và các tổ chức cá nhân trên địa bàn thành phố.
Cũng đã vận động hàng trăm chậu hoa lan hồ điệp cùng một số loại giống rau, hoa, các loại giá thể.
Phân bón phục vụ sản xuất nông nghiệp và gần 100 triệu đồng gửi tặng cán bộ, chiến sĩ và người dân Trường Sa.
Vui xuân đón Tết và tổ chức canh tác lâu dài.
Thông qua công tác tuyên truyền vận động thì với mọi người đều hướng về Trường Sa với lòng yêu nước, hướng về Trường Sa.
Thì mọi người cũng đã quyên góp ủng hộ rất là nhiều.
Một số thì hỗ trợ bằng cái vật chất, bằng những loại giá thể hoặc là bằng những cái vật chất để hỗ trợ làm cái mô hình trồng rau tiết kiệm nước.
Một số thì ủng hộ bằng tiền mặt. Thì để mình cũng đã tham khảo với chỗ bên quân chủng vùng 4 Hải quân.
Để coi những mua những gì cần thiết nhất.
Thì đây là mình cảm thấy là nó rất là ý nghĩa.
Hơn 40 tấn nông sản sẽ theo các đoàn tàu ra đến Trường Sa trước Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018.
Mang theo nghĩa tình của người dân phố núi Đà Lạt luôn hướng về vùng biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.